Tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã trao quyết định bổ nhiệm tổng biên tập tạp chí Mặt trận cho ông Vũ Văn Tiến.
Nguyên Phó Tổng biên tập Báo Xây dựng, Bộ Xây dựng.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Ra đời sau Đảng Cộng sản Việt Nam 9 tháng, đến nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trải qua 86 năm xây dựng.
Không ngừng phát triển với những chặng đường lịch sử vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, sau một năm xem xét, tuyển chọn kỹ lưỡng, Đảng đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chọn được tổng biên tập cho tạp chí Mặt trận. Ông Vũ Văn Tiến có năng lực chuyên môn, trình độ quản lý tốt.
Là cây bút đã đạt được nhiều giải báo chí, đáp ứng yêu cầu phát triển tạp chí trong thời kỳ mới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng tân tổng biên tập tạp chí Mặt trận sẽ luôn giữ được quyết tâm sáng tạo, đoàn kết với tập thể.
Đưa tạp chí ngày càng đổi mới, phát triển, đáp ứng sự tin tưởng của Đảng đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.